Chống tội phạm, giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội. Quyết định về đặc xá năm 2021 được ban hành vừa phải đảm bảo quy định của luật đặc xá năm 2018 nhưng vẫn phải chặt chẽ như đặc xá các lần trước đây. Đặc biệt, đợt đặc xá này được thực hiện trong điều kiện tình hình dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Vì vậy, cần phân công cụ thể trách nhiệm để tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả.
Bảo đảm an toàn, nghiêm túc, chặt chẽ, khách quan, công bằng, dân chủ, công khai.
Minh bạch, đúng đối tượng, tuyệt đối không để xảy ra tiêu cực, sai sót.
Phó Thủ tướng Thường trực giao Bộ Công an, cơ quan thường trực của Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương.
Thực hiện nghiêm quy định của luật đặc xá.
Định của Chủ tịch nước, các hướng dẫn và chỉ đạo của Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương.
Bộ Công an khẩn trương hoàn thành sớm để ban hành cái kế hoạch công tác của Hội đồng tư vấn đặc xá năm 2021.
Làm tốt chức năng tham mưu thường trực cho Hội đồng tư vấn đặc xá.
Có trách nhiệm trực tiếp chỉ đạo việc xem xét đề nghị đặc xá cho phạm nhân.
Đang chấp hành án tại các trại giam, trại tạm giam, nhà tạm giữ do Bộ Công an quản lý.
Đôn đốc hướng dẫn kiểm tra các bộ ngành địa phương triển khai thực hiện kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc nảy sinh, trường hợp vượt thẩm quyền.
Báo cáo Chủ tịch Hội đồng tư vấn đặc xá xem xét quyết định.
Tại hội nghị, đại diện Bộ Công an đã trình bày kế hoạch và hướng dẫn về công tác đặc xá năm 2021.
Theo đó, thời gian đã chấp hành án phạt tù để xét đặc xá tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Đối tượng đặc xá bao gồm người đang chấp hành án phạt tù có thời hạn, người bị kết án chung thân đã được giảm xuống tù có thời hạn.
Người đang được tạm đình chỉ chấp hành án phạt tù.
Về điều kiện được đề nghị đặc xá, các đối tượng phải có đủ các điều kiện.
Như đã chấp hành án phạt tù ít nhất là 1/2 thời gian đối với trường hợp bị phạt tù có thời hạn.
Nếu trước đó đã được giảm thời hạn chấp hành án phạt tù thì thời hạn được giảm không được tính vào thời gian chấp hành án phạt tù.
Đã chấp hành án phạt tù ít nhất là 15 năm đối với trường hợp bị phạt tù chung thân đã được giảm xuống tù có thời hạn.
Quyết định cũng quy định các trường hợp không được đề nghị đặc xá.
Thưa quý vị, lực lượng an ninh nhân dân là một trong những lực lượng nòng cốt của Công an Nhân dân Việt Nam.
Được Đảng, Bác Hồ và ngành công an chăm lo xây dựng, giáo dục, rèn luyện, được nhân dân tin yêu, đùm bọc và giúp đỡ.
Năm năm qua, các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh nhân dân luôn tập trung.
Với Đảng, không quản ngại hy sinh, gian khổ, lập nhiều chiến công xuất sắc trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, bảo vệ cách mạng.
Đằng sau những chiến công vẻ vang là đóng góp của những con người thầm lặng.
Và câu chuyện ngày hôm nay, chúng tôi muốn kể về những thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ.
Đơn vị anh hùng với những chiến công xuất sắc, góp phần cùng với toàn lực lượng công an nhân dân giữ vững an ninh quốc gia.
Phục vụ đắc lực cho sự nghiệp đổi mới của đất nước.
Đồng hồ chạy được.
Là nhờ có máy, có kim, máy nằm ở trong, kim ở ngoài.
Công việc cách mạng cũng vậy, mỗi người đều có nhiệm vụ của riêng mình.
Lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng là điều mà những người chiến sĩ an ninh luôn tâm niệm.
Ai cũng có nhiệm vụ của riêng mình, dù là chiến đấu trên tuyến đầu hay là những công việc thầm lặng ở phía sau.
Thì tất cả vẫn mang chung một sứ mệnh, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân. Trong lịch sử 75 năm vẻ vang của lực lượng công an nhân dân, thắng lợi của kế hoạch CM12 có ý nghĩa to lớn, đập tan âm.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các lực lượng yêu nước giải phóng Việt Nam do Lê Quốc Túy và Mai Văn Hạnh cầm đầu. Góp phần làm nên thành công của chuyên án, công tác kỹ thuật nghiệp vụ được sử dụng, vận dụng và phối hợp với công tác nghiệp vụ một cách nhuần nhuyễn và hiệu quả cao. Trong suốt quá trình đấu tranh với địch, lực lượng kỹ thuật nghiệp vụ đã triển khai các phương án chiến đấu liên tục, ngày và đêm, không một phút ngơi nghỉ, giám sát.
Chặt chẽ toàn bộ các hoạt động thông tin liên lạc của tổ chức phản cách mạng.
Mặc dù địch ngụy trang tinh vi xảo quyệt, nhưng chúng ta đã kịp thời phát hiện, nắm bắt thông tin.
Kế hoạch hành động của địch để chủ động ngăn chặn, chấn áp trước khi chúng hành động phá hoại.